Bế tắc chính trị tại Đức có thể ảnh hưởng đến kinh tế.
Thực hiện chỉ thị số 03 CTTU của Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Về việc đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời kỳ mới.
Qua 10 năm triển khai thực hiện đã tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giúp nhân dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa.
Qua đó, nhân dân cũng cung cấp cho lực lượng công an gần 23 nguồn tin có giá trị.
Giúp ngành chức năng triệt phá 8.930 vụ vi phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Đến nay, toàn thành phố Cần Thơ hiện có trên 95% hộ gia đình được xét công nhận.
Và tái công nhận gia đình văn hóa, 97% khu dân cư được công nhận.
Và tái công nhận đạt danh hiệu khu dân cư văn hóa.
Xã được công nhận đạt tiêu chí nông thôn mới.
Và huyện Phong Điền đạt tiêu chuẩn huyện nông thôn mới.
Liên quan đến thông tin một số giấy tờ không được làm thủ tục lên máy bay.
Theo quy định trong thông tư số 45 năm 2017 sửa đổi của Bộ Giao thông Vận tải.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Hành khách vẫn có thể sử dụng thẻ đảng viên, thẻ nhà báo, bằng lái xe.
Và một số giấy tờ khác để làm thủ tục lên máy bay.
Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông cho biết đây là.
Trong quá trình làm văn bản của đơn vị trình ký là Vụ Vận tải.
Và Cục Hàng không Việt Nam. Đồng thời, Bộ đang yêu cầu đơn vị này.
Làm đính chính đi kèm thông tư số 45 và sẽ có hình thức xử lý.
Đối với các cá nhân liên quan do quá trình soạn thảo văn bản.
Không chuẩn mực và bảo đảm quy định.
Chuyển sang một thông tin kinh tế, tính đến nay, thu hút đầu tư trực tiếp.
Nước ngoài FDI của tỉnh Đồng Nai đạt gần 1,18 tỷ đô la Mỹ.
vượt kế hoạch năm hai nghìn mười bảy
Gần 180 triệu đô la Mỹ. Các dự án thu hút được đầu tư.
Đều phù hợp với yêu cầu của tỉnh, theo hướng ưu tiên phát triển công nghệ cao.
Và thân thiện với môi trường.
Đặc biệt trong số gần 1,18 tỷ đô la Mỹ vốn thu hút đầu tư FDI.
Có 101 dự án điều chỉnh tăng vốn với trên 743 triệu đô la Mỹ.
Điều này cho thấy môi trường đầu tư của Đồng Nai khá thuận lợi.
Các doanh nghiệp FDI sản xuất kinh doanh phát triển tốt.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Gần đây, thu hút đầu tư FDI của tỉnh đều có sự chọn lọc.
Ưu tiên chọn dự án công nghệ cao, lao động có tay nghề.
Dự án sản xuất công nghiệp hỗ trợ, dự án thân thiện môi trường.
Các dự án FDI đầu tư vào Đồng Nai chủ yếu từ các nước như Hàn Quốc.
Nhật Bản, Singapore, Đức.
Như vậy, tính đến hết tháng 11 năm 2017.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã thu hút 1.733 dự án.
Với tổng vốn đầu tư hơn 31,2 tỷ đô la Mỹ.
Đến từ 45 quốc gia vùng lãnh thổ.
Trong đó số dự án còn hiệu lực là 1.293 dự án.
Có tổng vốn 26,28 tỷ đô la Mỹ.
Một thông tin vui đối với người dân trồng chanh leo ở tỉnh Sơn La.
Sản phẩm quả chanh leo tươi đã chính thức được xuất khẩu sang thị trường Pháp.
Điều này sẽ tạo ra những cơ hội cho việc phát triển trái chanh leo.
Đồng thời nâng cao vị thế trái cây sạch Việt Nam trên thị trường châu Âu.
Và giúp cho bà con nông dân yên tâm gắn bó với loại cây trồng mới này.
Hai tấn chanh leo quả tươi đầu tiên này sẽ được công ty cổ phần Na Food.
Xuất khẩu sang các siêu thị của nước Pháp.
Chanh leo để có thể xuất khẩu phải đạt tiêu chuẩn trọng lượng 12 quả 1 kg.
Và phải được trồng, chăm sóc và thu hoạch theo tiêu chuẩn GlobalGAP.
Tiêu chuẩn xuất khẩu của châu Âu.
Trong tập đoàn ấy thì cũng đã xuất rất nhiều hàng đi châu Âu.
Nhưng về cái hàng quả tươi ấy, thì đây đúng là lô đầu, bởi vì là cái lợi thế là.
Mình sản xuất ngay trên vùng nguyên liệu thì nó mới đáp ứng được quả tươi.
Đấy.
Thì đã thí điểm rồi và đây là lô hàng chính thức đề xuất lần này.
Hiện nay công ty cổ phần Na Food Tây Bắc là đơn vị được tỉnh Sơn La.
Cấp phép đầu tư trồng và chế biến chanh leo.
Vùng nguyên liệu của công ty hiện nay là trên 500 hectare tập trung chính.
Ở hai huyện Mộc Châu và Thuận Châu.
Dự kiến sản lượng thu hoạch năm nay đạt trên 12 tấn quả tươi.
Với giá bán bình quân 15 đồng một kg.
Trừ chi phí, mỗi hectare chanh leo cho thu lãi khoảng 150 triệu đồng.
Việc xuất khẩu chanh leo sang thị.
Trường Pháp sẽ phát huy lợi thế về điều kiện sản xuất.
Khí hậu, thổ nhưỡng, góp phần đẩy mạnh xuất khẩu các sản phẩm nông sản.
Chủ lực của tỉnh nhằm tăng nhanh sản lượng sản phẩm có chất lượng.
Và không ngừng gia tăng giá trị sản phẩm.
Việc xuất khẩu chanh leo ngày hôm nay sang Pháp có ý nghĩa rất quan trọng.
Nó tăng thêm cái giá trị nông sản hàng hóa của tỉnh Sơn La.
Tăng thêm uy tín thương hiệu của những nông sản ở trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Trong thời gian tới đây.
Cây chanh leo là một cái cây mà tiềm năng và có rất nhiều lợi thế.
Có thể phát triển mạnh ở trên Sơn La.
Xuất khẩu được chanh leo thì sẽ kích thích thêm cái việc sản xuất.
Tổ chức sản xuất rồi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Theo cái định hướng là đến năm 2020 thì phấn đấu có đến 5.000 ha chanh leo.
Để góp phần nâng cao thu nhập trên đơn vị diện tích.
Và tạo thêm công ăn việc làm cho bà con nông dân.
Góp phần tăng trưởng kinh tế.
Tạo ra những cái vùng nguyên liệu lớn để mà xây dựng cái nhà máy chế biến.
Rồi xuất khẩu chanh leo trên địa bàn tỉnh.
Hiện tỉnh Sơn La đã có các sản phẩm xuất khẩu sang thị trường ngoài nước.
Như chè, mận hậu, xoài, mật ong.
Việc xuất khẩu chanh leo ra thị trường nước ngoài nói riêng.
Và các mặt hàng nông sản của Sơn La nói chung.
Sẽ làm đa dạng hóa được thị trường tiêu thụ.
Có tác dụng tương hỗ trong việc tiêu thụ hàng hóa.
Để tránh bị ép cấp, ép giá các sản phẩm hàng hóa nông sản.
Trong xu hướng hội nhập.
Hiện nay tình hình thời tiết diễn biến phức tạp.
Mưa rét kéo dài làm cho nhiệt độ xuống thấp.
Cùng với các địa phương trên cả nước.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai các biện pháp.
Để chủ động phòng chống rét cho đàn gia súc.
Nhằm hạn chế thấp nhất về thiệt hại do thiên tai gây ra.
Gia đình ông Thái Viết Thuần ở thôn Trung Kiên.
Xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Nuôi bò đã hơn 10 năm nay.
Ngoài sản xuất nông nghiệp.
Chăn nuôi bò đã đem lại nguồn thu nhập cao cho gia đình.
Do đó năm nào cũng vậy, mỗi mùa mưa rét đến.
Gia đình ông lại chú trọng sửa sang.
Che chắn chuồng trại kín đáo.
Chuẩn bị đầy đủ nguồn thức ăn dự trữ cho đàn bò.
Nhờ sự tích cực chủ động đó mà đàn bò của gia đình ông.
Luôn được an toàn, khỏe mạnh và phát triển tốt.

Nuôi bò quanh năm thì.
Nhưng về mùa đông thì.

Mùa đông mà cho ấm. Rồi thứ hai nữa là.

Lớn trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị với hơn
2.700 con, trong đó đàn bò hơn 10.

luôn được an toàn khỏe mạnh và phát triển tốt
Diện tích trồng cỏ, tận dụng các phụ phẩm trồng.

không để tình trạng châu bò chết do đói huyện triệu phong đã tập trung chỉ đạo các địa phương

như thân cây lạc dơm dạ để tích chữ làm thức ăn trong mùa đông
Phòng chống. Thứ ba nữa, chúng tôi khuyến cáo cho bà con.
Những ngày mưa rét đậm không nên mở trâu bò ra ngoài đồng.
Thực hiện các biện pháp này để nhằm để hạn chế thấp nhất đổ ngã trâu bò trong vụ rét này.
Việc chủ động tập trung triển khai các biện pháp phòng chống đói rét.
Dịch bệnh cho đàn gia súc đúng thời điểm sẽ hạn chế thấp nhất những thiệt hại về kinh tế.
Từ đó góp phần bảo đảm sự phát triển bền vững đối với lĩnh vực chăn nuôi của toàn tỉnh Quảng Trị.
Đồng thời cũng là cách tốt nhất để bảo đảm lợi ích về kinh tế cho người chăn nuôi.
Tiếp theo chương trình, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu lắp đặt camera giám sát.
Tại các điểm giữ trẻ tư thục tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Quảng Ngãi, nông dân trồng hành điêu đứng vì thời tiết.
Sau hơn 3 tháng tạm ngừng hoạt động, trạm thu phí BOT Cai Lậy sẽ thu phí trở lại vào lúc 9.

Thu phí đưa ra đối với xe 12 chỗ và xe có tải trọng dưới 2 tấn, xe buýt là 25.000 đồng một lượt.
Mức cũ là 35.000 đồng một lượt, mức cao nhất là 140.000 đồng một lượt, trước đó là 180.000 đồng một lượt.
Áp dụng với xe có tải trọng từ 18 tấn trở lên và xe chở hàng bằng container 40 feet.
Giảm tối đa 100% giá dịch vụ cho các phương tiện loại 1 và loại 2 của chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú.
Tại các xã Phú Nhuận, Mỹ Thành Nam, Bình Phú.
Và Phú An thuộc huyện Cai Lậy không tính kinh doanh vận tải.
Liên quan đến vụ việc các bảo mẫu trường mầm non tư thục Mầm Xanh, quận 12, tp Hcm.
Có hành vi đánh đập các em nhỏ gây bất bình trong dư luận.
Chiều qua ngày 27 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc họp khẩn để thông tin về hướng xử lý vụ việc trên.
Đồng thời yêu cầu các quận huyện cần triển khai tiến hành lắp đặt camera tại các trường mầm non tư thục.
Tại cuộc họp.
Chính quyền thành phố cũng đề nghị các quận huyện khẩn trương nghiên cứu việc lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các trường mầm non tư thục.
Ngãi tiếp sức để khôi phục sản xuất vụ mùa mới. Ngày 27 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên tòa công khai xét xử vụ án đối tượng Nguyễn Văn Hóa phạm tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo khoản 1 điều 88 Bộ Luật Hình sự.
Cáo trạng tại phiên tòa nêu rõ từ năm 2013, Nguyễn Văn Hóa sinh năm 1995, quê xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, đã lập tài khoản trên Facebook để kết bạn trao đổi thông tin với nhiều đối tượng phản động, đồng thời.
Chia sẻ, phát tán bài viết, video, hình ảnh có nội dung tiêu cực, kích động, xuyên tạc sự thật, tuyên truyền các luận điệu phản động, trái với đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đặc biệt sau sự cố môi trường biển và lũ lụt trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Từ đầu năm 2014 đến tháng 1 năm 2015, Nguyễn Văn Hóa vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc và tiếp tục sử dụng mạng xã hội để xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, tuyên truyền luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân.
Tại phiên tòa, sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, căn cứ vào hoạt động xét xử, kết quả tranh tụng tại phiên tòa và các quy định khác của pháp luật, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hóa 7 năm tù giam và cấm đi khỏi nơi cư trú 3 năm kể từ sau khi chấp hành xong hình phạt.
Trong phần tin quốc tế, hàng chục nghìn du khách mắc kẹt vì núi lửa Bali phun trào.
Bế tắc chính trị tại Đức có thể làm ảnh hưởng đến kinh tế.
Ít nhất 59.000 du khách đang bị mắc kẹt trên đảo Bali của Indonesia sau khi nhà chức trách đóng cửa sân bay quốc tế trên hòn đảo này do lo ngại tro của núi lửa Agung đang phun trào có thể gây nguy hiểm cho máy bay và các hành khách.
Cơ quan thảm họa Indonesia cho biết đã nâng cảnh báo lên mức cao nhất do núi lửa Agung phun trào.
Trên đảo du lịch Bali. Đến đêm hôm qua, khoảng 40.000 người dân sống gần chân núi đã được sơ tán và khoảng 100.000 người nữa sẽ phải di rời đến các trại tạm cư sau khi vùng nguy hiểm được mở rộng ra 10 km xung quanh ngọn núi.
Ước tính có 59.000 hành khách bị ảnh hưởng sau khi sân bay quốc tế Denpasar Ngurah Rai hủy 445 chuyến bay, trong đó có một trăm.

Chúng tôi đã ở Bali 3 ngày và chuẩn bị rời đi thì phát hiện chuyến bay bị hủy. Các cổng và quầy làm thủ tục đều đóng vô thời hạn.
Chúng tôi nhận được thông báo từ phi công rằng tro núi lửa đã bốc cao tới khu vực phía trên sân bay. Chúng tôi đã quan sát và thấy đúng là như vậy. Vì thế chúng tôi quyết định để sân bay ngừng hoạt động.
Hiện tại, ngọn núi lửa tiếp tục phun tro bụi kèm theo nhiều tiếng nổ và tia lửa. Dòng bùn đá bắt đầu tràn xuống nhiều khu vực ven sườn núi, có khả năng quật đổ cây cối và san bằng nhà cửa.
Các nhà chức trách Indonesia kêu gọi người dân bình tĩnh và tuân thủ nghiêm ngặt mọi chỉ dẫn của cơ quan chức năng.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia, có 7 công dân Việt Nam đã ra khỏi vùng nguy hiểm.
Thông tin mới nhất mà Đại sứ Việt Nam tại Indonesia Hoàng Anh Tuấn vừa cho biết là 7 khách du lịch Việt Nam không về kịp khi ngọn núi lửa Bali phun trào đã ra khỏi khu vực nguy hiểm và đang trên đường trở về thủ đô Jakarta.
Đại sứ quán đề nghị người Việt hạn chế đi du lịch Bali vào thời điểm này.
Indonesia ước tính khoảng 100.000 người phải sơ tán khỏi khu vực quanh núi lửa Agung khi ngọn núi đang tiếp tục phun ra những cột tro bụi khổng lồ cao tới 3 km.
Tại sân bay Ngurah Rai, sân bay quốc tế chính của Bali, hàng loạt chuyến bay bị hủy khiến hàng nghìn hành khách mắc kẹt.
Hiện báo động núi lửa ở khu vực này sáng 27 tháng 11 đã được nâng lên cấp 4, cấp báo động cao nhất.
Các nhà chức trách đang lo ngại đợt phun trào mạnh có thể sắp diễn ra.
Hôm qua, Đảng Dân Chủ Cơ đốc giáo CDU đã cảnh báo việc kéo dài các cuộc đàm phán thành lập một chính phủ liên minh lớn giữa Liên minh Dân Chủ và Xã hội Cơ đốc giáo CDU-CSU và Đảng Dân Chủ Xã hội SPD có thể sẽ kéo theo sự bất ổn của nền kinh tế lớn nhất châu Âu này.
Trong thông báo, Phó Chủ tịch Đảng Dân Chủ Cơ đốc giáo Julia Knoche nhận định rằng cần sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho quá trình đàm phán nhằm thành lập một chính phủ liên minh giữa các đảng.
Theo bà Knoche, việc Đức chưa có chính phủ sau cuộc bầu cử hồi tháng 9, điều này ảnh hưởng tới nền kinh tế của Đức và cả liên minh giữa các đảng cũng như đảng SPD đều chịu thiệt thòi.
Cùng ngày, trong nỗ lực đàm phán nhằm phá vỡ thế bế tắc chính trị hiện nay, các nhà lãnh đạo của đảng CDU theo đường lối bảo thủ.
Của Thủ tướng Đức Angela Merkel đã nhất trí theo đuổi thành lập một chính phủ đại liên minh với đảng SPD.
Chủ tịch đảng CSU Horst Seehofer cũng khẳng định một chính phủ liên minh giữa đảng CDU, CSU và đảng SPD sẽ là một sự lựa chọn tốt nhất cho nước Đức.
Truyền thông Syri đưa tin, chính phủ nước này đã hoan nghênh quyết định thành lập ủy ban có nhiệm vụ thảo luận về hiến pháp hiện hành.
Dự kiến, ủy ban này sẽ được thành lập tại Đại hội về Syria do Nga.
Đứng ra triệu tập tại thành phố Sochi sắp tới.
Bộ Ngoại giao Syri ra thông cáo cho biết chính phủ nước này sẽ cử một phái đoàn tham dự Đại hội đối thoại dân tộc được tổ chức tại Sochi.
Mặc dù thời điểm chưa được ấn định.
Tuy nhiên, truyền thông Nga đưa tin có khả năng Đại hội Đối thoại Dân tộc Syria do Nga bảo trợ sẽ bị hoãn lại tới tháng 2 năm 2018.
Theo các nguồn tin ngoại giao khác, vòng hòa đàm do Liên Hợp Quốc bảo trợ vẫn sẽ diễn ra dù phái đoàn của chính phủ Syri có tới Geneva.
Để kịp dự phiên khai mạc trong ngày hôm nay hay không.
Đại diện của Liên Hợp Quốc về vấn đề Syri, ông Staffan de Mistura nhấn mạnh.
Các cuộc đàm phán thảo luận các vấn đề liên quan đến hiến pháp, các cuộc bầu cử, chuyển tiếp chính trị và cuộc chiến chống khủng bố.
Cũng trong hôm qua, tân Tổng thống Zimbabwe Emmerson Mnangagwa đã giải tán nội các và cho biết ông đang trong quá trình tập hợp một đội ngũ các bộ trưởng nội các mới.
Chánh văn phòng Tổng thống Zimbabwe.
Nói rằng Tổng thống Mnangagwa đã bổ nhiệm ông Patrick Chismasa làm quyền Bộ trưởng Tài chính.
Và ông Moumbengami làm quyền ngoại trưởng để các công việc không bị gián đoạn tại các bộ chủ chốt của chính phủ.
Hai bộ trưởng nói trên trước đó đã giữ các chức vụ bộ trưởng của các bộ này.
Trước khi cựu Tổng thống Robert Mugabe cải tổ nội các hồi tháng 10 vừa qua và luân chuyển họ sang các bộ khác.
Việc ông Mnangagwa nhậm chức Tổng thống Zimbabwe đã đánh dấu việc kết thúc 35 nắm quyền của ông Mugabe.
Và khép lại cuộc khủng hoảng chính trị tại quốc gia châu Phi này.
Còn tại Nhật Bản, tỉnh trưởng tỉnh Fukui của nước này vừa phê chuẩn việc tái khởi động hai lò phản ứng hạt nhân.
Gần thành phố Kyoto, khơi thông những rào cản pháp lý cuối cùng đối với việc khôi phục các nhà máy điện hạt nhân vào đầu năm 2018. Largest.
Phát biểu tại cuộc họp báo, tỉnh trưởng tỉnh Fukui, ông Nishikawa cho biết đã đồng ý việc nối lại hoạt động của các lò phản ứng này.
Sau khi cân nhắc tất cả các yếu tố.
Qua đó bật đèn xanh cho nhà điều hành Kansai Electric, công ty có kế hoạch tái khởi động các lò phản ứng số 3 và số 4 của nhà máy điện hạt nhân Ohi.
Nhà máy Ohi nằm bên bờ biển Nhật Bản, cách Kyoto 60 km về phía bắc.
Các lò phản ứng số 3 và số 4 của nhà máy đã ngừng hoạt động vào năm 2011, sau đó được khởi động lại trong thời gian ngắn vào năm hai nghìn.
Song đã không được sử dụng trong những năm gần đây.
Trong cuộc họp Hội đồng các quốc gia thành viên, các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Đã chấp nhận cho phép tiếp tục sử dụng chất diệt cỏ glyphosate cho 5 năm tới.
Quyết định này được đưa ra sau 2 năm đàm phán căng thẳng về việc có tiếp tục cho phép sử dụng loại chất diệt cỏ này tại châu Âu hay không.
Tại cuộc bỏ phiếu lần này, 18 quốc gia đã ủng hộ đề xuất của Ủy ban châu Âu là gia hạn giấy phép sử dụng chất glyphosate.
So với chỉ 14 nước trong vòng bỏ phiếu trước.
Số lượng 18 nước bỏ phiếu thuận đã cho phép phe ủng hộ. Các nước EU đã tranh luận gay gắt sau khi chất
Việc tiếp tục sử dụng chất glyphosate ở châu Âu đạt đủ tỷ lệ 65% số phiếu cần thiết để có được đa số tuyệt đối.
Các nước EU đã tranh luận gay gắt sau khi chất glyphosate bị liệt vào danh sách các chất có thể gây ung thư.
Một bản kiến nghị yêu cầu cấm sử dụng loại chất diệt cỏ này tại EU đã nhận được tới hơn 1 triệu chữ ký. Văn bản này đã được trình lên Ủy ban châu Âu và cơ quan hành pháp này có trách nhiệm đưa ra câu trả lời.
Văn bản này đã được đệ trình lên Ủy ban châu Âu.
Và cơ quan hành pháp này có trách nhiệm đưa ra câu trả lời trong khoảng thời gian từ nay đến đầu năm tới. Glyphosate được nông dân châu Âu ưa dùng vì tính hiệu quả và giá thành rẻ. Thông tin vừa.